Bí thư Thành ủy Hà Nội, hội nghị lần thứ hai Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội khóa 17 đã thống nhất nhiều nội dung quan trọng có tính định hướng cho cả nhiệm kỳ.
Đồng chí Vương Đình Huệ nhấn mạnh trong năm 2021, ngoài các nhiệm vụ thường xuyên về kế hoạch kinh tế xã hội, tài chính ngân hàng, đầu tư công.
Ban chấp hành Đảng bộ tp Hà Nội yêu cầu phải thực hiện nghiêm túc quy định về công khai kết quả công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng lưu ý cấp ủy, chính quyền cần quán triệt bài học trong quá trình giải quyết các vấn đề dân sinh bức xúc kéo dài nhiều năm như vấn đề xử lý rác thải ở Sóc Sơn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Giao thông Vận tải chuẩn bị vận hành thử nghiệm để có thể sớm tiếp nhận dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông vào sử dụng, dự kiến trong tháng 1 năm 2021.
Đây là vấn đề rất quan trọng, góp phần tạo nên những kết quả của Đảng bộ thành phố trong năm 2020 và trong nhiệm kỳ 2020-2025.
Bí thư Thành ủy Hà Nội tin tưởng trên cơ sở những nội dung đã được thông qua tại hội nghị, các cấp, các ngành theo chức năng nhiệm vụ phải bắt tay ngay vào tổ chức triển khai thực hiện các chương trình, kế hoạch đã đề ra nhằm sớm đưa nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 17 vào cuộc sống.
Bảo hiểm xã hội tp Hà Nội vừa công khai danh tính 50 đơn vị doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm xã hội kéo dài tính đến tháng 11.
Năm 2020, trong đó có những công ty chỉ vài chục lao động nhưng đã nợ đến hơn 1 tỷ đồng.
Theo Bảo hiểm xã hội tp Hà Nội, chỉ tính riêng 50 đơn vị nợ bảo hiểm xã hội kéo dài mà cơ quan này công bố trong tháng 11.
Năm 2020 đã làm ảnh hưởng đến quyền lợi của hơn 820 người lao động.
Trong khi đó, số nợ bảo hiểm xã hội từ 50 đơn vị lên tới gần 11 tỷ đồng.
Đứng đầu danh sách công ty cổ phần xây lắp Xuân Mai nợ bảo hiểm xã hội hơn 2 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Ericsson Việt Nam nợ bảo hiểm xã hội hơn 1 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn lương thực Hà Việt nợ hơn 900 triệu đồng.
Hà Nội hiện có gần 400 dự án treo chậm tiến độ, trong đó rất nhiều dự án gián đoạn tới 20 năm.
Ảnh hưởng trực tiếp tới cuộc sống của người dân trong khu vực dự án.
Thủ tướng Chính phủ đã có văn bản yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng với thành phố Hà Nội kiểm tra.
Xử lý rứt điểm gần 400 dự án treo, bỏ hoang.
Gây lãng phí tài nguyên đất, trong đó có nhiều dự án tới 20 năm vẫn chưa được triển khai.
Ngoài việc thành phố có thay đổi quy hoạch phân khu khiến các dự án phải điều chỉnh quy hoạch.
Nguyên nhân còn bắt nguồn từ công tác quản lý, hậu kiểm, giám sát khi dự án bắt đầu triển khai và chưa có chế tài mạnh.
28 dự án đang nằm trong danh sách kiến nghị thu hồi đất.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa ban hành kế hoạch.
Tổ chức triển khai phục vụ vận tải khách trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và mùa lễ hội Xuân Tân Sửu.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị khai thác bến xe trên địa bàn xây dựng phương án dự phòng.
Tăng cường xe trên các tuyến để kịp thời giải tỏa lượng khách tăng đột biến.
Nhằm giảm tối đa áp lực tại các bến xe vào dịp cao điểm lễ Tết.
Bến xe cũng phối hợp với các đơn vị vận tải khách liên tỉnh triển khai sớm các hình thức bán vé đến tận tay hành khách.
Chủ động ký hợp đồng vận chuyển với các trường cao đẳng, đại học, khu công nghiệp.
Đồng thời bố trí nhân viên phối hợp với lực lượng thanh tra giao thông vận tải.
Kiểm soát điều kiện an toàn phương tiện và người lái.
Kiên quyết không cho xe không đủ điều kiện kỹ thuật chở quá tải xuất bến.
đoàn kiểm tra của sở y tế hà nội cơ quan thường trực ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch covid mười chín thành phố
Đã tiến hành kiểm tra khu cách ly tập trung tại trụ sở đoàn tiếp viên phía Bắc của Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Qua kiểm tra, tại trụ sở của đoàn tiếp viên phía Bắc có quy mô 178 giường, hiện đang thực hiện cách ly cho 156 trường hợp.
Qua kiểm tra, đoàn kiểm tra ghi nhận việc cách ly tại đây bảo đảm quy trình.
Theo quy định. Tuy nhiên, trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, nhất là khi tại thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận ca lây nhiễm từ người cách ly.
Rút kinh nghiệm từ trường hợp này cho thấy, công tác quản lý, tuân thủ cách ly phòng dịch là biện pháp vô cùng quan trọng.
Để ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Do đó, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu khu cách ly của đoàn tiếp viên phía Bắc cần ra soát lại quy trình cách ly và phân công rõ người.
Rõ việc, rõ trách nhiệm theo từng ngày.
Rác thải tại khu cách ly cần được vận chuyển theo quy trình, tăng cường kiểm tra, giám sát và xử lý nghiêm các trường hợp không tuân thủ quy trình cách ly.
Thưa quý vị và các bạn, thực trạng buôn bán hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc trên các nền tảng thương mại điện tử.
Đang là vấn đề rất phổ biến và ngày càng tinh vi.
Để kịp thời ngăn chặn các hành vi gian lận thương mại trên môi trường điện tử, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã ban hành nhiều kế hoạch.
Tổ chức các đợt ra quân nhằm xử lý các vi phạm, góp phần làm trong sạch môi trường kinh doanh, tạo niềm tin cho người tiêu dùng.
Thúc đẩy phát triển thương mại điện tử bền vững.
Sau đây là những ghi nhận của chúng tôi, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Những năm gần đây, cùng với sự bùng nổ của công nghệ thông tin, hoạt động thương mại điện tử ở nước ta nói chung.
Và trên địa bàn thủ đô nói riêng có những bước phát triển mạnh mẽ.
Các hoạt động kinh doanh, mua bán trực tuyến ngày càng phổ biến đã mang lại những giá trị lợi ích nhất định cho doanh nghiệp.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội. Bên cạnh những mặt tích cực, hoạt động này đã và đang phát sinh nhiều rủi ro.
Tiềm ẩn nguy cơ gây ảnh hưởng xấu đến sự phát triển bền vững của nền kinh tế.
Nhiều tổ chức cá nhân lợi dụng hoạt động thương mại điện tử để thực hiện các hành vi buôn bán hàng nhập lậu.
Hàng giả, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ, hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc.
Cung cấp thông tin sai lệch để lừa dối người tiêu dùng.
Thống kê trên địa bàn Hà Nội, hiện tượng tiêu thụ hàng hóa thông qua hoạt động thương mại điện tử chiếm khoảng 60 đến 70%. Cái tình trạng buôn bán trên cái không gian mạng, trên mạng internet và đặc biệt là vấn đề về kinh doanh trên website cũng như thể là Zalo.
Là phổ biến và cái lượng tiêu thụ hàng hóa đối với cả bán hàng trên mạng, trên cái không gian mạng này là rất là nhiều.
Chiếm tới đến 60-70% cái lượng hàng tiêu thụ.
Cái vấn đề về kiểm soát trong vấn đề về bán hàng trên mạng là rất là khó cho các lực lượng chức năng.
Cái địa điểm thì họ thay đổi thường xuyên và các cái chỗ để hàng thì lại là thường là để vào các cái khu.
Họ thuê các cái chỗ nhà, các cái kho ở trong các khu dân cư, khu chung cư.
Và các cái ngõ nhỏ để mà khi mà có đơn đặt hàng chuyển về cho cái người đặt hàng, cái người sử dụng.
Vì vậy rất là khó cho các lực lượng chức năng để mà tiến hành kiểm tra, tiến hành trinh sát, kiểm tra, rà soát để mà xử lý cái hành vi vi phạm đó.
Trước thực trạng trên, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã tích cực đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Hiệu quả các hành vi vi phạm, góp phần làm trong sạch môi trường kinh doanh.
Tạo niềm tin cho người tiêu dùng, thúc đẩy thương mại điện tử phát triển bền vững.
Tránh thất thu thuế cho nhà nước, hạn chế những kẽ hở.
Không để cho các đối tượng lợi dụng thương mại điện tử để thực hiện các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và kinh doanh hàng giả.
Đặc biệt, thực hiện kế hoạch số 03 của Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Nội.
Về việc tăng cường chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong hoạt động thương mại điện tử trên địa bàn.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã chỉ đạo các đội quản lý thị trường tăng cường công tác quản lý.
Kiểm soát, giám sát các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm.
Trong hoạt động thương mại điện tử, phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Tiến hành kiểm tra xử lý có trọng tâm, trọng điểm các cơ sở kinh doanh lợi dụng thương mại điện tử để kinh doanh hàng lậu, hàng giả.
Ngoài ra, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội còn chủ động phối hợp với Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương.
Nhằm ra soát các website, các ứng dụng thương mại điện tử không thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Để chỉ đạo các đội quản lý thị trường tổ chức kiểm tra theo quy định.
Đối với những cái kinh doanh truyền thống thì đã rất là khó khăn.
Nhưng đối với góc độ về trên nền tảng thương mại điện tử và kinh tế số cũng như là mạng xã hội.
Thì chúng tôi đã có những cái thuận lợi cụ thể.
Thuận lợi cụ thể ở đây là có cái sự chỉ đạo, hướng dẫn từ trên tổng cục, thậm chí là từ Bộ Công Thương xuống.
Ở trên bộ đã có thành lập một cái tổ chuyên trách gọi là tổ.
368 với các thành phần gồm.
Các cục quản lý thị trường địa phương cũng như là các cái ban của tổng cục.
Và có những con người cụ thể phối hợp với Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số của Bộ Công Thương.
Để có những cái biện pháp, có những cái phối hợp, thậm chí là có cả một lớp tập huấn cụ thể.
Về cái kỹ năng đấu tranh trong cái trường hợp này với sự tham gia của những chuyên gia của Bộ Tư pháp Hoa Kỳ.
Chúng tôi đã có được tập huấn của Tổng cục.
Thì đối với những kỹ năng đó để xác định làm sao.
Xác định hành vi, xác định chủ thể ở những cái môi trường mạng xã hội.
Cũng như là trên môi trường internet và những cái kinh nghiệm thực tiễn của quốc tế.
Mặc dù đạt được những hiệu quả trong việc phát hiện và xử lý vi phạm qua hoạt động thương mại điện tử.
Tuy nhiên, phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng vi phạm ngày càng tinh vi.
Phương thức thủ đoạn mới mà các đối tượng đang sử dụng nhiều hiện nay.
Là thông qua các kho hàng của bưu chính để tàng trữ và kinh doanh hàng giả nhãn mác.
Giả xuất xứ, hàng kém chất lượng.
Gây thiệt hại không nhỏ về kinh tế và sức khỏe của người dân.
Điển hình như vụ tập kết hàng lậu, hàng giả tại cơ sở dịch vụ bưu chính Thuận Phong.
Đã bị đội quản lý thị trường số 1, số 6 thuộc Cục Quản lý Thị trường Hà Nội.
Cùng thành viên tổ công tác 368 về thương mại điện tử tiến hành kiểm tra trên 100.000 sản phẩm.
Và hơn 20 bao tải hàng hóa đều là những hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Giả nhãn mác các thương hiệu đang được tập kết, chuyển phát đến người tiêu dùng.
Cái đối tượng mà kinh doanh trên mạng này thì họ rất là tinh vi, rất tinh vi mà bán hàng online.
Cứ sau khi nhận đơn đặt hàng của các người dân thì họ tiến hành.
Họ đi lấy hàng xong rồi họ giao cho cái người đặt hàng đó.
Thì ở đây thì hàng hóa đó thì không cần kiểm soát về chất lượng.
Đối tượng lập ra các cái trang web, lập ra các trang web mà có cái tên miền giống như thế là.
cái trang web
Của các doanh nghiệp mà có uy tín để mà họ lợi dụng vào cái website mà có uy tín đấy.
Họ bán hàng những hàng hóa mà không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đấy là một cái vấn đề rất khó khăn cho các lực lượng chức năng trong công tác kiểm tra.
Kiểm soát về chống buôn lậu, hàng giả và gian lận thương mại và hàng hóa xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Có cả một cái khoảng trống ở trong các văn bản quy phạm pháp luật.
Khi không ràng buộc trách nhiệm của các đơn vị vận chuyển khi nhận hàng hóa.
Thì đây là một trong những khó khăn rất khó cho lực lượng quản lý thị trường trong xử lý.
Nếu như không thì chúng tôi lại phải chuyển toàn bộ những cái vụ việc như vậy.
Sang xử lý là hàng hóa không có chủ, hàng hóa vô chủ.
Và như vậy là chúng ta chỉ giải quyết được cái mặt ngọn.
Còn lại các cái chủ thể vi phạm pháp luật thì chúng ta sẽ rất khó để xử lý các nhóm đối tượng này.
Hiện nay, ngoài việc tăng cường sự phối hợp trong công tác quản lý.
Đấu tranh, ngăn chặn kịp thời các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại trong hoạt động thương mại điện tử.
Cũng cần có thêm chế tải đủ mạnh, tạo sức răn đe với các hành vi buôn lậu.
Qua đó góp phần làm trong sạch môi trường kinh doanh, tạo niềm tin cho người tiêu dùng.
Thúc đẩy thương mại điện tử phát triển bền vững, tránh thất thu thuế cho nhà nước.
Hạn chế tối đa những kẽ hở, không để các đối tượng lợi dụng hoạt động thương mại điện tử.
Để thực hiện các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và kinh doanh hàng giả.
Thưa quý vị và các bạn, tốc độ phát triển kinh tế công nghiệp và quá trình đô thị hóa nhanh.
Cùng mật độ dân số dày đặc là những nguyên nhân gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường.
Đặc biệt là ô nhiễm nguồn nước tại Hà Nội.
Mặc dù đã có nhiều giải pháp hạn chế ô nhiễm nguồn nước tại thủ đô.
Thế nhưng đến nay, đây vẫn là một nỗi lo lớn của nhiều người dân.
Nguyên nhân là bởi không chỉ không có nguồn nước sạch để sử dụng cho sinh hoạt hàng ngày.
Nguồn nước sinh hoạt bị ô nhiễm sẽ khiến cho người dân có nguy cơ mắc bệnh rất cao.
Cùng với đó là nhiều tác hại, hậu quả nặng nề nếu không được khắc phục kịp thời.
Cả xã Duyên Thái, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội hiện có khoảng 3.500 hộ với 13.000 nhân khẩu.
Trong số những hộ dân này, hơn một nửa số hộ dân phải dùng nước giếng khoan.
Một nửa còn lại có thể coi là được tiếp cận với nước sạch.
Thế nhưng đó cũng chỉ là lượng nước thừa sản lượng của một nhà máy.
Chuyên cung cấp nước cho doanh nghiệp sản xuất đồ uống trên địa bàn.
Theo thống kê của trạm y tế xã này, những năm gần đây.
Tỷ lệ người chết vì bệnh ung thư trên địa bàn xã đang có chiều hướng gia tăng.
Các bệnh thường gặp là ung thư dạ dày, ung thư gan, ung thư vòm họng.
Riêng năm 2019, tỷ lệ người chết vì ung thư trên địa bàn xã này lên tới 37%.
theo thống kê của trạm y tế xã tỷ lệ người chết vì ung thư trên địa bàn xã đang có chiều hướng gia tăng
theo thống kê của trạm y tế xã tỷ lệ người chết vì ung thư trên địa bàn xã này lên tới ba mươi bảy
theo thống kê của trạm y tế xã tỷ lệ người chết vì ung thư trên địa bàn xã đang có chiều hướng gia tăng
theo thống kê của trạm y tế xã tỷ lệ người chết vì ung thư trên địa bàn xã đang có chiều hướng gia tăng
Nặng như là arsen. Ngộ độc arsen thì chủ yếu thì không phải là câu chuyện ngộ độc cấp mà nó sẽ đến là chủ yếu là các ngộ độc mãn tính.
Và chúng ta có thể thấy là nếu mà trong vòng cỡ khoảng một năm thì nó chỉ ảnh hưởng đến những cái vấn đề về da thôi.
Nhưng nếu quãng khoảng 5 đến 10 năm, đặc biệt là trên 15 năm, tuy là cái hàm lượng ở mức nhỏ.
Tất nhiên là mỏ ở đây chúng tôi nói là cao hơn so với quy định của Tổ chức Y tế Thế giới.
Và nó cứ tích trữ lâu dài như vậy thì xong cỡ khoảng 15 năm thì tăng thêm một loạt các nguy cơ.
Và ở đây nguy cơ nặng nề nhất là đối với một số loại ung thư.
Thứ hai nữa là ảnh hưởng đến những vấn đề về bà mẹ mang thai và trẻ em.
Chính vì thế chúng tôi thấy rằng là cái kiểm soát các cái kim loại nặng ở trong cái nước uống, trong cái nước tiêu dùng hàng ngày, đặc biệt là arsen là một chủ đề rất là quan trọng.
Trên thực tế nhiều năm qua, thành phố Hà Nội đã và đang nỗ lực triển khai các dự án nhằm nâng cao chất lượng nước sinh hoạt.
Theo quy hoạch cấp nước thủ đô đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Tuy nhiên, nhiều dự án nâng cấp khối lượng, cải thiện chất lượng nguồn nước vẫn còn chậm triển khai.
Cùng với đó là tốc độ công nghiệp hóa, đô thị hóa nhanh chóng và sự gia tăng dân số là một trong những áp lực nặng nề đối với tài nguyên nước.
Vì vậy, nếu không nhanh chóng xử lý, khắc phục kịp thời tình trạng ô nhiễm nguồn nước sinh hoạt sẽ gây nên những tác hại nghiêm trọng cho sức khỏe của người dân.
Đồng thời tiềm ẩn những nguy cơ khó lường về an ninh, an toàn nguồn nước.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.